Công an quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ đã ra quyết định xử phạt hành chính đối với ông Nguyễn Minh Hùng.
Tuổi, ngụ tại thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa với số tiền là 150.000 đồng do vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Theo chỉ đạo của Tổng cục Đường bộ, ngày 25 tháng 1, các trạm BOT trên địa bàn Cần Thơ đã đồng loạt thực hiện việc lắp biển cấm dừng xe quá 5 phút.
Đây là lần đầu tiên lực lượng công an Cần Thơ ra quyết định xử phạt tài xế không chấp hành theo biển báo.
Vào khoảng 14 h ngày 9 tháng 3, ông Hùng điều khiển ô tô mang biển kiểm soát 79A 00971 lưu thông theo hướng từ An Giang đi thành phố Cần Thơ.
Khi đến trạm BOT T2, ông Hùng đã cho phương tiện đậu tại làn thu phí số 4 khoảng gần 1 giờ đồng hồ, không chấp hành biển báo cấm dừng xe quá 5 phút đặt tại trạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã lập biên bản vi phạm, ra quyết định xử phạt hành chính với số tiền 150.000 đồng và ông Hùng đã đồng ý đóng phạt.
Trước đó vào ngày 28 tháng 2, có một số trường hợp qua trạm bot T2.
Đã cố tình gây ách tắc giao thông.
Trong số này có ô tô mang biển kiểm soát 79A 00971 mà ông Hùng đang điều khiển.
Công an quận Thốt Nốt đã gửi giấy mời ông Hùng đến trụ sở công an làm việc về nội dung liên quan đến tình hình an ninh trật tự tại trạm T2 xảy ra vào ngày 28 tháng 2 vừa qua.